và trong vòng hai khoảng hai tiếng thời gian đó là nó lấy hết đồ nhà

sau khi lấy tài sản trong nhà tên trợn phát hai phát cổng để dắt lần lượt ba xe máy ra ngoài
sự việc kéo dài trong khoảng hai giờ đồng hồ

đã leo tường đột nhập vào nhà từ phía cửa sau. Mình không để ý nhưng mà đêm trước là nó đã vào nhà nó xem một lần. Và đêm sau thì là xem lại camera thì thấy là nó đi theo nhóm, băng nhóm có khoảng 3-4 người đi theo nhóm và nó hoạt động rất là tinh vi, nó cạnh cửa mà mình không nghe tiếng động gì hết. Và trong vòng nó làm trong vòng khoảng 2 tiếng thì trong thời gian đó là nó lấy hết đồ nhà đi. Quá lo cho nên bây giờ đi đường nó mặc áo khoác, tất cả một cái áo khoác chứ không dám mang sách nữa, là cái thứ nhất. Cái thứ hai, cửa ngõ thì phải đặt chuông báo động. Sau khi lấy tài sản trong nhà, tên trộm phá hai khóa cổng để dắt lần lượt ba xe máy ra ngoài. Sự việc kéo dài trong khoảng 2 giờ đồng hồ. Tiếp nhận thông tin vụ việc, Công an phường Hiệp Bình Chánh đã đến khám nghiệm hiện trường, thu thập thông tin để truy xét đối tượng. Các đối tượng đều có sự khảo sát trước, kỹ lưỡng trước khi là chuẩn bị gây án, thì đề nghị rằng là trong 1 hoặc 2 ngày phải quan sát camera kết hợp với cả cái chức năng bảo vệ của mình để giám sát xem là có cái đối tượng nào khả nghi đi lại nhòm ngó.
Dịp cuối năm, tội phạm trộm cắp cướp giật thường lộng hành.
Công an tp hcm cũng đã chỉ đạo công an các quận quyện, tổ công tác 363, cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Tăng cường tuần tra khép kín địa bàn để ngăn chặn xử lý các đối tượng phạm tội nhằm đem lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Tuy nhiên, bản thân mỗi người cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tố giác tội phạm để đề phòng sơ hở, tránh xảy ra các trường hợp đáng tiếc.
Trước thực trạng lượng hành khách của hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt tại thành phố Hồ Chí Minh liên tục giảm.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm đã có nhiều phương án kế hoạch với kỳ vọng thay đổi tình trạng này.
Sở Giao thông Vận tải kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm lập quy hoạch các khu đô thị mới cần phải ưu tiên bố trí hạ tầng cho giao thông công cộng.
Hạn chế giao thông cá nhân đối với các dự án, ưu tiên phát triển hệ thống giao thông công cộng tại các khu dân cư mới, khu đô thị, trung tâm thương mại, khu du lịch, các khu chế xuất, khu công nghiệp và trường học.
Đặc biệt ứng dụng công nghệ để phát triển vận tải hành khách công cộng như thí điểm dùng thẻ để thanh toán cho tất cả các loại hình vận tải hành khách công cộng, sử dụng phần mềm công nghệ để đi xe buýt, bản đồ điện tử.
Mới đây, Hội đồng Tư vấn Giao thông Đô thị Tp Hcm đồng ý đề án tổ chức làn xe buýt ưu tiên trên đường Võ Thị Sáu và Điện Biên Phủ, quận 3.
Hiện Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố đang tiếp tục lấy ý kiến của các chuyên gia, nhà khoa học để hoàn chỉnh đề án, trình cấp thẩm quyền cho phép thực hiện.
Hai tuyến có làn đường ưu tiên xe buýt chạy trong giờ cao điểm sáng và chiều, sẽ không cho xe cá nhân, xe gắn máy chạy trong làn đường này trong khung giờ trên.
Theo các chuyên gia về vận tải hành khách công cộng, phương án và giải pháp cũng như các bài học kinh nghiệm về phát triển xe buýt không thiếu.
Việc cần làm là phải có quyết sách mạnh mẽ của cấp lãnh đạo về sự phù hợp của các giải pháp, rồi từ đó áp dụng cho ngành xe buýt theo lộ trình.
Thưa quý vị, tin vui cho các nhà đầu tư và người dân có nhu cầu mua đất, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa thống nhất giữ nguyên khung giá đất trên địa bàn với mức tối đa là 162 triệu đồng một mét vuông.
Động thái này thì nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng muốn sở hữu đất và tránh những tác động tiêu cực đến thị trường bất động sản đầy biến động như trong năm 2019.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm đã trình Ủy ban Nhân dân thành phố hai phương án cho bảng giá đất mới giai đoạn.
Phương án 1 là với giá đất ở mức cao nhất tăng hơn hai lần so với hiện nay, khoảng 330 triệu đồng mỗi mét vuông.
Và phương án thứ hai là không tăng giá đất.
Sau khi khảo sát từ người dân và doanh nghiệp bất động sản, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã chọn giữ nguyên bản giá đất hiện hành và bổ sung giá đất của một số tuyến đường mới.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh cùng các tỉnh trong vùng Đông Nam Bộ có khung giá đất đối với các đô thị đặc biệt tối đa là 162 triệu đồng mỗi mét vuông.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm cho rằng việc giữ nguyên khung giá đất sẽ giúp không xảy ra các tác động lớn tới doanh nghiệp và người dân.
Nếu khung giá đất tăng, kéo theo nghĩa vụ tài chính của cá nhân, hộ gia đình và doanh nghiệp cũng sẽ tăng.
Khi đó sẽ dễ dẫn đến tình trạng một bộ phận người dân không làm thủ tục cấp sổ đỏ, giao dịch nhà đất bằng giấy viết tay, vừa thất thu thuế khó quản lý, vừa dễ phát sinh tranh chấp.
Thưa quý vị, vào thời điểm cuối năm, đặc biệt là vào các dịp nghỉ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán sắp tới, lượng người và phương tiện sẽ đổ dồn về các bến xe.
Khiến cho nơi đây trở nên.
Đông đúc lộn xộn và cũng là thời điểm mà tình hình an ninh trật tự có những dấu hiệu trở nên phức tạp hơn.
Theo ghi nhận của phóng viên tại bến xe miền Tây, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, vào những ngày cuối năm, lượng hành khách có nhu cầu đi lại tăng cao.
Khu vực nhà chờ của các nhà xe luôn đông kín.
Đây cũng là thời điểm mà các đối tượng trộm cắp móc túi có xu hướng trà trộn vào đám đông để thực hiện hành vi của mình.
Vì vậy tâm lý chung của người dân là luôn cảm thấy bất an.
Chị nghĩ thì chị cũng sợ đó chứ. Mình thấy là mình cũng hơi lo.
Đó, tình hình bây giờ nó cũng hơi phức tạp, Tết nhất tới nơi rồi.
Tài sản của mình là mình phải, tất nhiên cái điều đó là mình phải tự giữ cho mình trước.
Rồi mọi người mới giữ cho mà mới ấy mình sao, mới phụ mình sao được.
Chứ còn mình mà cứ lơ là thì cái đó là mình tạo cơ hội cho người ta.
Có nhiều cái hình thức chẳng hạn như có thể là người ta giả những người bán hàng rong chẳng hạn.
Hoặc là cho mình những cái thức ăn nhẹ nào đó hoặc là những điếu thuốc nào đó.
Thì trong đó có thể có những cái chất gây nghiện hoặc là thuốc mê.
Khi mà mình.
Mình hút vào hoặc mình ăn vào thì mình sẽ bị bất tỉnh.
Khi đó thì những đối tượng nó sẽ được ra tay.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Bến xe miền Tây đã chủ động thực hiện nhiều biện pháp để người dân có thêm thông tin.
Đề phòng các trường hợp móc túi cướp giật khi đến bến.
Bên cạnh đó, tăng cường lực lượng bảo vệ tại chỗ, phối hợp với công an phường An Lạc.
Quận Bình Tân để có kế hoạch kiểm tra nhắc nhở người dân.
Tài xế nâng cao cảnh giác và tiến hành kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Nếu phát hiện người có dấu hiệu khả nghi.
Trong tác kết hợp với lại bến xe miền Tây.
Cùng với lại dân quân, bảo vệ dân phố.
Rồi lực lượng bảo vệ để mà tăng cường công tác tuần tra.
Rồi kiểm tra những đối tượng nghi vấn.
Tại bến xe miền Tây thì cũng được trang bị các loa phát thanh.
Thì qua cái phát loa phát thanh vậy để cho người dân nắm được.
Những phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Để mà người dân khi mà đi mua vé.
Thì vào trong bến xe miền Tây mua vé.
Không có chen lấn.
Không để các đối tượng lợi dụng.
Cái việc mà sơ hở của mình.
Để mà lợi dụng hoạt động phạm tội.
Nếu có xảy ra cái sự việc gì.
Mà cần có sự hỗ trợ đó.
Thì đề nghị quý khách liên hệ trực tiếp.
Với nhân viên bảo vệ.
Hoặc là thông qua cái đường dây nóng của công ty.
số điện thoại đường dây nóng là hai trăm tám mươi ba tám nghìn bảy trăm năm mươi một hai trăm năm mươi hai
Ngoài tăng cường an ninh của lực lượng chức năng.
Thì người dân cần hết sức cảnh giác.
Nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của mình.
Tránh để kẻ xấu trà trộn lấy cắp tài sản.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng.
Sẽ triển khai tăng cường kiểm tra hàng hóa ký gửi.
Trung chuyển, phòng cháy chữa cháy tại bến xe.
Để kịp xử lý khi có tình huống xảy ra.
Và đảm bảo an toàn cho người dân.
Trong những ngày cao điểm Tết sắp tới.